Mưa lũ liên tiếp trong thời gian vừa qua đã khiến cho nhiều diện tích rau xanh ở khu vực miền Trung bị hư hỏng.
Điều này đã kéo theo tình trạng rau xanh khan hiếm và có giá tăng cao gấp 3 đến 4 lần so với trước đây.
Phản ánh tại thành phố Đà Nẵng.
Tình hình mưa lũ trong những ngày qua làm cho lượng rau cung cấp về thành phố Đà Nẵng rất khan hiếm.
Khiến giá rau tại đây tăng cao.
Vì vậy giá mua vào quá cao, đôi lúc còn không có hàng để mua.
Nên hiện các tiểu thương chỉ kinh doanh để giữ chân khách hàng. Buôn bán thì mua cho có hàng để bán thôi, giữ chân bằng hàng. Còn lời thì không có lời, nhiều lúc là phải lỗ nữa. Vì mua đồ là quá mắc, mà chứ không mua thì để hàng không. Là phải buông thôi. Vì vật giá là mình đi chứ là mình gặp đâu mình mua đó. Chứ hồi mà giá ổn định là chỉ có bằng hàng bỏ cho mình, chứ chưa là bằng hàng không có.
Giá rau tăng liên tục trong những ngày qua đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến nhu cầu sử dụng rau của người dân tại thành phố Đà Nẵng.
Thay vì ăn rau xanh, một số hộ gia đình đã chuyển qua sử dụng loại thực phẩm khác để đợi giá rau giảm xuống sau đợt lũ.
Rau lâu nay là không mắc nhiều như đây đâu, nhưng mà ngày nay là gấp 3, gấp 4 lần nên tôi mua cũng ít thôi.
Ớt với là rau răm là quá sức cao, chịu không nổi nên không bán luôn.
Là giá rau tăng thì tăng khoảng 2 đến 3 lần ngày bình thường.
Khi tụi em đi chợ thì nó cao quá thì không có đủ ăn trong một ngày.
Hồi xưa thì tụi em ăn đi khoảng 40-50 ngàn thì có thể đủ cho một ngày, nhưng mà giờ chỉ có một buổi thôi.
Buổi tối thì em phải ăn cái khác.
Theo các tiểu thương, giá tăng mạnh ở các loại rau như cải xanh, mồng tơi, rau muống.
Và đặc biệt là ớt sim với nguồn cung chủ yếu từ huyện Đại Lộc có giá đến 120.000 một ký.
Hiện tại trên thị trường thành phố Đà Nẵng chỉ có mặt hàng rau xanh tăng giá.
Các loại củ quả khác vẫn giữ giá như bình thường. Củ quả thì nói chung lại là các tỉnh nó nhập về là nói chung là tới mùa nó nhập về không có cái gì lên hết. Chỉ có một cái là rau thôi, hàng rau là lên. Vì hư trời mưa, bão lụt này gì tất cả mọi cái ở rau là cũng bị thôi. Còn củ quả không bị, không ảnh hưởng gì hết. Để thời gian mà mưa lũ này ngưng đi á thì giá rau sẽ lại bình thường. Chứ còn mà giờ trừ.
Là vì nước lũ cuốn hết đi rồi, thành thử là không có rẽ được. Tính đến thời điểm hiện nay, nguồn cung cấp rau xanh cho thành phố Đà Nẵng.
Chủ yếu là từ Gia Lai, Đà Lạt và Hà Nội nên giá rau tăng cao do chi phí vận chuyển.
Hiện tại tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên đang giảm dần.
Các vùng cung cấp rau cho thành phố Đà Nẵng đều bị thiệt hại.
Nên sẽ cần một thời gian nhất định để thị trường rau xanh trở lại như bình thường.